Tội phạm. Trong thời gian tới là thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm như là tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tích cực tham gia vào công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường phối hợp với các ban ngành, đoàn thể và tổ chức xã hội làm tốt công tác phòng ngừa xã hội kết hợp với phòng ngừa nghiệp vụ, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, nâng cao nhận thức, hiểu biết của người dân về công tác phòng chống tội phạm. Trong hội nghị sơ kết 3 tháng triển khai kế hoạch số 179 KHBCA C02 của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng chống tội phạm hình sự vừa qua, bên cạnh việc ghi nhận những kết quả mà Công an tỉnh Lâm Đồng đạt được, lãnh đạo Bộ Công an cũng lưu ý từ nay tới cuối năm, Công an tỉnh phải tiếp tục tăng cường công tác phòng chống tội phạm hình sự hơn nữa để giữ vững an ninh trật tự, an toàn xã hội cho người dân và du khách khi tới thành phố Đà Lạt. Năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Liên đoàn Thể thao dưới nước thành phố triển khai chương trình phổ cập bơi an toàn và phòng chống đuối nước cho học sinh. Trong năm học này, ngành giáo dục phấn đấu đạt mục tiêu 100% trường học lồng ghép kiến thức và an toàn nước vào chương trình dạy học thể dục chính khóa. 100% trường học có giáo viên được tập huấn trang bị kiến thức bơi an toàn và phòng chống đuối nước cho học sinh. Trong đó có 70% trường tiểu học và trung học cơ sở triển khai chương trình phổ cập bơi an toàn và phòng chống đuối nước cho học sinh. Ngoài ra, Liên sở Giáo dục Đào tạo và Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh khuyến khích các đơn vị trường học nâng cao tỷ lệ phối hợp khai thác các công trình hồ bơi. Để thực hiện mục tiêu trên, trong năm học 2019-2020, Sở Giáo dục Đào tạo thành phố yêu cầu mỗi trường học phải xây dựng kế hoạch phối hợp tổ chức thực hiện công tác phổ cập bơi an toàn và phòng chống đuối nước cho học sinh phù hợp với điều kiện thực tế của đơn vị. Trong đó tập trung thực hiện có hệ thống cho tất cả học sinh bậc tiểu học từ lớp 1 đến lớp 5 và bậc trung học cơ sở đối với học sinh hai khối 6 và 7. Bên cạnh đó, Phòng Giáo dục Đào tạo 24 quận huyện có trách nhiệm phối hợp với Liên đoàn Thể thao dưới nước thành phố tổ chức kiểm tra và cấp chứng nhận hoàn thành chương trình, tiêu chuẩn học đường về bơi lội và an toàn nước cho học sinh. Chùa Khmer ở Nam Bộ nói chung và ở An Giang nói riêng đều mang vẻ đẹp độc đáo, giàu giá trị nghệ thuật, thể hiện sự sáng tạo của nghệ nhân Khmer trong kiến trúc. Ngôi chùa mới nằm trên địa bàn khóm Xuân.
Phú, thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang cũng là một trong những công trình đền chùa có kiến trúc đặc sắc và giá trị truyền thống to lớn. វត្តនឹងកសាង ដ ល់ ឆ្នាំ Ngôi chùa này được gọi là chùa mới, được xây dựng từ năm 1877 theo kiến trúc Phật giáo Nam Tông. Từ đó đến nay, chùa đã trải qua 6đời sư trụ trì, trong đó có Hòa thượng Châu Khon. ម កដល់ ស ព្វ ថ្ងៃ ហ្នឹង ហើយ វត្ត ហ្នឹ ង កាលពីដើមក៏ មា ន ការ បាក់បែក ច្រើន ដែលប ន្តសព្វថ្ងៃហ្នឹង ក៏បា ន សាងសង់ បា ន ម កបាន ប៉ុណ្ណឹង អស្ចារ្យមែនទែន។ Vị trụ trì đời thứ 5 đã bị quân Khmer Đỏ giết chết ngay tại chùa này vì nghi ngờ nuôi giấu quân cách mạng. Cho tới năm 1978, người dân nơi đây mới tập trung xây dựng lại chánh điện trên nền móng của chùa cũ. Kiến trúc chùa mới là sự kết hợp hài hòa giữa nghệ thuật trang trí của văn hóa Khmer và thiết kế đầy màu sắc của văn hóa Angkor. Từ cổng mái, cột chùa đến kiến trúc bên trong, tất cả đều có tượng hình đầu chim tiên nữ và thần rắn Naga. Khác với người Việt, Phật giáo Nam Tông Khmer chỉ thờ duy nhất Phật Thích Ca, nên điện thờ được trang trí cầu kỳ và trang trọng hơn cả. Riêng phía bên ngoài điện chính vẫn còn một vài tháp đựng cốt được xây dựng cùng lúc với ngôi chùa đầu tiên tại đây. Lúc trước là Khmer đỏ đốt sạch hết trơn, chỉ còn cái nền, rồi sau này mà vô năm 88 mới xây dựng tranh điện đó. Từ xưa tới nay chỗ này là cái nơi sinh hoạt của bà con, của nơi cúng thờ của bà con. Vậy cũng như mấy cái tháp đó là cái cốt của ông bà của mình hồi xưa ổng chết rồi để trong cái tháp để lưu giữ ở đây. Theo nghi thức truyền thống của người Khmer, cứ đến lễ hội hoặc dịp đặc biệt, người dân và Phật tử sẽ cùng đến chùa để chuẩn bị đồ trang trí và dâng cúng. Có thể thấy mỗi ngôi chùa Khmer không chỉ mang vẻ đẹp kiến trúc độc đáo mà còn thể hiện nét văn hóa tiêu biểu của đồng bào Khmer, góp phần tô điểm cho văn hóa Phật giáo Việt Nam thêm phong phú và ý nghĩa. Hình ảnh của ngôi chùa mới tại An Giang cũng đã khép lại nhịp sống 24/7 ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Tiếp theo chương trình hôm nay, mời quý vị cùng điểm lại một số hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua. Chúc mừng các nghệ sĩ Công an Nhân dân vừa được nhà nước phong tặng danh hiệu Nghệ sĩ Nhân dân, Nghệ sĩ ưu tú. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị các nghệ sĩ, chiến sĩ Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, bồi dưỡng tài năng nghệ thuật, không ngừng tìm tòi, khơi dậy mọi nguồn lực sáng tạo nghệ thuật, có nhiều thành công mới trong hoạt động biểu diễn, quảng bá các tác phẩm có giá trị về tư tưởng nghệ thuật, về đề tài Công an Nhân dân, bám sát và phản ánh sinh động, chân thực về cuộc sống.

Cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân, xây dựng vững chắc thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân. Tuần qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết 3 tháng triển khai kế hoạch 179 của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng chống tội phạm hình sự tại địa bàn 5 tỉnh Tây Nguyên. Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thiên nhiên, các giá trị tự nhiên và điều đặc biệt đó là một sự yên tĩnh đối với Hội An.
Mà nếu khách đông quá, kèm theo những dịch vụ khác kèm theo.
Thì dẫn đến là nhốn nháo, ồn ào và cái yên tĩnh, cái mà lâu nay Hội An rao bán và bán được.
Nó sẽ mất đi và đi vào đó là sự ồn ào, sự nhốn nháo.
Và như vậy nó không còn một cái nơi để người ta tìm đến nữa.
Trước tình hình này, chính quyền thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam.
Đã đưa ra những giải pháp để làm sao hài hòa giữa phát triển và bảo tồn di sản.
Cũng như khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Ngành văn hóa thể thao và du lịch tỉnh Quảng Nam cũng đã thông mưu cho tỉnh ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban tỉnh nhiều cái cơ chế chính sách.
Thứ nhất đó là phát triển cơ sở hạ tầng, cải thiện cái môi trường.
Đồng thời là mở rộng cái không gian du lịch, đặc biệt là đối với đô thị cổ Hội An.
Không thể chỉ tập trung ở đô thị cổ mà chúng ta.
Mở rộng thêm cái không gian du lịch ra ở các vùng phụ cận.
Tại Cù Lao Chàm, những năm gần đây, chính quyền thành phố cũng đã đưa ra quy định.
Tiến hành kiểm soát một ngày không quá 3.000 người ra đảo.
Giữa bảo tồn và phát triển thì công tác bảo tồn vẫn cần phải đặt lên hàng đầu.